Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào sáng nay ngày 12 tháng 3 tại km 77+800 trên quốc lộ 19C thuộc thôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, làm hai người trên xe tử vong tại chỗ.
Lúc 7 giờ 30 phút, người dân phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 60C 19684 chở khoảng 10 tấn dưa hấu tự gây tai nạn, bị lật đổ bên lề đường.
Hai người trên xe tử vong tại chỗ là Nguyễn Mạnh Thường, sinh năm 1980, trú ở xã Tân Hương, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Người còn lại chưa xác định được danh tính. Vụ tai nạn làm cabin xe tải vỡ nát, thùng xe bị biến dạng hoàn toàn.
Công an huyện Đồng Xuân kịp thời có mặt bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân.